Thuê người vớt, thu gom toàn bộ váng trên bề mặt, bổ sung than hoạt tính, đặc biệt tăng lượng clo lên mức 0,8 mg một lít, trước đây là 0,3 đến 0,5 mg một lít.
Tăng clo không giải quyết được vấn đề về mùi dầu. Clo chủ yếu là để giải quyết cái khâu nhiễm trùng, tức là diệt vi khuẩn và diệt ký sinh trùng.
Theo các chuyên gia, dầu thải luôn được liệt dưới dạng chất thải nguy hại.
Loại dầu được đổ trộm còn nguy hiểm hơn các loại dầu thải thông thường.
Điều lo ngại nhất trong quá trình xử lý hiện nay là lượng lớn dầu thải đã ngấm xuống đất.
Vậy lượng dầu thải còn tồn lại tại đầu nguồn đang được xử lý như thế nào?
Thiết lập một loạt các cái màng lọc chuyên dụng dọc theo bờ suối và ở phía gần, đặc biệt là cái khu vực mà gần cửa lấy nước vào nhà máy.
Ngoài cái mà kiểm soát ngay ô nhiễm từ nguồn.

Và khu vực gần cửa lấy nước vào trạm bơm thì sẽ tiến hành hút tất cả những cái bùn lắng ở khu vực này.
Cũng theo ông Phạm Văn Sơn, hiện nay theo phân tích ban đầu, nước đầu nguồn đã tạm an toàn.
Tuy nhiên, để có cơ sở và đánh giá toàn diện, rất cần sự vào cuộc sát sao của các cơ quan chức năng.
Đồng thời, nhà máy cần có quy trình xúc rửa đường ống, xử lý số nước còn tồn đọng một cách có trách nhiệm và theo một quy trình nghiêm ngặt.
Còn về phía các chuyên gia, điều mà họ quan tâm chính là sau sự cố như thế này.
Các nhà máy nước sạch có những biện pháp như thế nào để ngăn chặn ngay từ nguồn những chất ô nhiễm?
Bộ Xây dựng có nói đến cái ranh giới an toàn, nhưng hiện nay ta không nói rõ ràng trong trường hợp này là ranh giới an toàn ở đây là như thế nào.
Thế thì có ranh giới an toàn thì người ta bảo vệ ranh giới an toàn như thế nào?
Bởi vì thực ra cái hồ nằm ở dưới, còn xung quanh là không có gì khống chế.
Đáng nghĩa là cái hồ đấy phải được cách ly toàn bộ.
Chỉ có lấy sông Đà vào thôi.
Không được có một bất cứ một nguồn nào trên mặt trên bờ hồ mà trên bờ sông mà có thể chảy xuống được.
Mới đúng nguyên tắc của một cái bảo vệ.
Cái đó mới đang quan trọng.
Sau khi thau rửa bể chứa, xúc xả đường ống, từ 21 giờ ngày hôm qua, công ty nước sạch sông Đà đã cấp nước trở lại cho hàng vạn hộ dân.
Tuy nhiên, việc nguồn nước đã thực sự đảm bảo an toàn hay chưa thì vẫn cần sự vào cuộc tích cực và sát sao hơn nữa của các cơ quan chức năng trong việc kiểm tra, thẩm định và công bố.
Và hiện các cơ quan chức năng vẫn đang khuyến cáo người dân chỉ dùng nước này để sinh hoạt, chứ chưa vội dùng để ăn uống.
Một thông tin đáng chú ý khác, từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 10 trên địa bàn thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An xuất hiện một đợt mưa lớn gây ngập úng hầu hết các tuyến đường ở thành phố Vinh.
Đặc biệt là tại khu vực chợ Vinh, trung tâm buôn bán lớn nhất khu vực Bắc Trung Bộ đã bị ngập nặng, gây thiệt hại nhiều tỷ đồng đối với bà con tiểu thương.
Và từ đêm qua cho đến sáng nay, mưa đã tạnh.
Nước bắt đầu rút.
Sau khi giúp bà con tiểu thương di rời hàng hóa tránh ngập lụt, Công an thành phố Vinh lại tiếp tục huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ trực tiếp đến giúp các tiểu thương dọn dẹp vệ sinh, sắp xếp hàng hóa tại khu vực chợ Vinh sau khi nước rút.
Chưa bao giờ người dân ở thành phố Vinh lại chứng kiến một trận mưa gây ngập úng như mấy ngày vừa qua.
Hầu hết các tuyến đường chính dẫn vào khu vực trung tâm thành phố Vinh đều bị ngập sâu.
Người dân phải bị bõm lội qua đoạn đường ngập nặng để về nhà.
Công an thành phố Vinh đã nhanh chóng triển khai, huy động tất cả các lực lượng phân luồng giao thông, di chuyển các phương tiện bị chết máy, cảnh báo khu vực ngập sâu nguy hiểm.
Tại khu vực chợ Vinh, trong ngày hôm qua, lượng mưa trút xuống liên tục đã gây ngập úng toàn bộ khu vực chợ.
Ước tính hàng trăm gian hàng lớn nhỏ trị giá hàng chục tỷ đồng của bà con tiểu thương đã bị ngập chìm trong biển nước.

ước tính hàng lớn nhỏ trị giá hàng chục tỷ đồng của bà con tiểu thương đã bị ngập chìm trong biển nước
Cho đến hôm nay, nước đã rút, Công an thành phố Vinh tiếp tục huy động lực lượng cùng bà con tiểu thương chợ Vinh dọn dẹp vệ sinh, sắp xếp lại hàng tấn hàng hóa.

ước tính hàng lớn nhỏ trị giá hàng chục tỷ đồng của bà con tiểu thương đã bị ngập chìm trong biển nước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

Của các cán bộ, hội viên Hội Phụ nữ đơn vị. Gửi lời chúc mừng tới các cán bộ hội viên Hội Phụ nữ, lãnh đạo Cục Hậu cần khẳng định, phát huy truyền thống 89 năm qua của Hội Phụ nữ Việt Nam nói chung và phụ nữ công tác trong lực lượng công an nhân dân nói riêng, các cán bộ nữ đơn vị đã luôn đoàn kết, năng động, sáng tạo, không ngừng nỗ lực, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao, là những tấm gương sáng giỏi việc nước, đảm việc nhà.
với nhiều hoạt động có trọng tâm, trọng điểm, sát với thực tiễn, đáp ứng đúng tâm tư nguyện vọng của các hội viên, đồng thời nhấn mạnh Đảng ủy lãnh đạo đơn vị sẽ tiếp tục quan tâm tạo mọi điều kiện tốt nhất để tổ chức hội và các cán bộ thực hiện nhiệm vụ từng bước nâng cao đời sống của các cán bộ hội viên hội phụ nữ, đặc biệt là những cá nhân có hoàn cảnh khó khăn để các đồng chí yên tâm công tác, hoàn thành nhiệm vụ được giao. Vâng, thưa quý vị, ngoài những thiên chức làm mẹ, làm vợ thì những người phụ nữ trong lực lượng công an nhân dân nói chung, công an tỉnh An Giang nói riêng, hàng ngày vẫn âm thầm lặng lẽ góp sức cho mỗi chiến công của lực lượng công an.
Và trong chương trình ngày hôm nay, xin mời quý vị và các đồng chí cùng đến với công việc thầm lặng của những nữ giám định viên, những nữ cán bộ hồ sơ nghiệp vụ công an tỉnh An Giang.
Tập trung, tỉ mỉ là những điều mà nữ giám định viên phòng kỹ thuật hình sự.
Phải đặt lên hàng đầu trong công việc thường nhật.
Những con người không đối đầu trực tiếp với các loại tội phạm nhưng lại được ví như loài ong chăm chỉ tìm những thứ nhỏ nhất trong hành trình giải mã bí ẩn đằng sau các vụ án.
Thông qua các kết quả giám định là nguồn chứng cứ vật chất có cơ sở khoa học nhất, giúp cho cơ quan điều tra định hướng được các bước điều tra tiếp theo cũng như là truy tìm ra hung thủ.
Chị em cán bộ nữ phòng kỹ thuật hình sự.
Cũng mong muốn là góp một phần công sức nhỏ bé của mình trong công tác điều tra khám phá tội phạm, đem lại sự công bằng cho nhân dân.
Giữa căn phòng đầy tài liệu cũ, những trang giấy đã bụi bám, ố vàng.
Nhưng các nữ cán bộ phòng hồ sơ nghiệp vụ hàng ngày vẫn miệt mài nghiên cứu, từng thao tác cẩn thận.
Bởi thông tin tra cứu được có thể là những căn cứ quan trọng phục vụ cho công tác điều tra, đưa nhiều vụ án ra ánh sáng.
Đó là điều mà các chị thấy việc mình làm.
Có ý nghĩa, cảm thấy thêm yêu và gắn bó với công việc tưởng chừng như khô cứng và nhàm chán.
Hàng tuần đơn vị là phải nhận hơn 1.000 yêu cầu tra cứu thì các chị là phải sắp xếp công việc để mà tranh thủ thời gian.
Có thể là làm thêm ngoài giờ để mà hoàn thành đảm bảo cái số lượng mà các đơn vị địa phương đã gửi về đơn vị.
Xuất phát từ thực tiễn và yêu cầu nhiệm vụ của ngành, phụ nữ công an tỉnh An Giang có mặt ở hầu hết các lĩnh vực chuyên môn.
Nhiều nữ chiến sĩ.
Vẫn làm công việc lặng thầm phía sau, hỗ trợ cho các đồng chí tại các đơn vị khác trong công tác đấu tranh với tội phạm.
Mỗi chiến công khám phá án của lực lượng công an tỉnh An Giang.
Đâu đó là những giọt mồ hôi của những nữ cán bộ qua những ngày miệt mài làm việc trong phòng kín.
Bản thân thấy giống như các chị trong đơn vị là rất là tự hào về công tác này.
Tuy là nó nhỏ, thầm lặng nhưng mà cũng góp được một phần cho công cuộc đổi mới.
Mỗi công việc như làm thành một guồng máy, một khâu chậm trễ cũng sẽ ảnh hưởng đến tiến độ chung.
Thấu hiểu điều đó nên dù công việc ít được ai biết đến, nhưng mỗi ngày các nữ cán bộ vẫn tập trung làm tốt nhiệm vụ được giao.
Tinh thần trách nhiệm đó tạo nên giá trị và vẻ đẹp đích thực cho những bông hồng thép mãi tỏa sắc của lực lượng công an nhân dân.
Chị em chúng tôi được ban lãnh đạo phòng cũng như là các anh em cán bộ.
Chiến sĩ trong đơn vị luôn tạo điều kiện giúp đỡ để chúng tôi hoàn thành thật tốt nhiệm vụ được giao.
Thông qua đó thì các chị em luôn nỗ lực hết mình trong công việc, nhận thấy đây là trách nhiệm của mình chứ không phải là thiệt thòi gì cả.
Khó có thể nói hết những công việc thầm lặng và sự vất vả của những nữ chiến sĩ công an trên nhiều mặt trận.
Hình bóng của những nữ chiến sĩ ngày đêm nỗ lực hoàn thiện bản thân, khoác trên mình màu áo mang tên vì an ninh Tổ quốc.
Khiến chúng ta lại càng thêm tự hào về họ, những đóa hoa đang lặng lẽ tỏa hương cho cuộc sống bình yên.